Theo thông tin từ Ban tổ chức lễ quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang, tính đến 17 giờ ngày 26 tháng 9, đã có khoảng 1.500 đoàn trong nước và quốc tế, với số lượng ước tính khoảng 50.000 người đã đến viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội, Hội trường Thống nhất, thành phố Hồ Chí Minh và quê hương Chủ tịch nước ở xóm 13, xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Trong niềm tiếc thương trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, tính đến 18 giờ ngày 26 tháng 9, đã có khoảng 430 đoàn đại biểu các cơ quan, ban ngành, địa phương, các cơ quan ngoại giao, nhân dân và bạn bè trong nước, quốc tế đến viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại Hội trường Thống nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại quê hương của Chủ tịch nước, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đến 17 h 30 phút ngày 26 tháng 9.
Trên 200 đoàn đại biểu cùng hàng nghìn người dân đã vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trong ngày, nhiều đoàn đại biểu Đảng, Nhà nước, Chính phủ của nhiều nước anh em, bè bạn, các đại sứ, đại biện các nước, đại diện các tổ chức quốc tế tại Việt Nam đã tới viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Ban tổ chức lễ quốc tang cho biết.
Tính đến 17 giờ ngày 26 tháng 9, đã có khoảng 1.500 đoàn trong nước, quốc tế với số lượng ước tính khoảng 50.000 người đến viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Lễ truy điệu đồng chí Trần Đại Quang tổ chức vào 7 giờ 30 phút ngày 27 tháng 9 năm 2018 tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội, Hội trường Thống nhất, thành phố Hồ Chí Minh và quê hương Chủ tịch nước.
Ba, xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn.